Nhằm quản lý chặt không để thất thoát nguồn tài nguyên khoáng sản của nhà nước.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đã có văn bản chỉ đạo các sở ban ngành, huyện, thành phố.
Làm tốt công tác quản lý khai thác tài nguyên khoáng sản trên địa bàn, đặc biệt là việc khai thác cát sỏi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum yêu cầu các đơn vị tiếp tục tổ chức quán triệt, triển khai, thực hiện nghiêm túc, quyết liệt.
Những quy định của pháp luật hiện hành về khoáng sản, tăng cường quản lý nhà nước về lĩnh vực khai thác cát sỏi.
Nếu trên địa bàn, ngành, lĩnh vực nào để xảy ra tình trạng khai thác cát sỏi trái phép.
Hoặc để tình trạng lợi dụng việc nạo vét, khơi thông luồng để khai thác cát sỏi trái phép.
Và thành lập bến bãi tập kết cát sỏi trái phép diễn ra nghiêm trọng, phức tạp, kéo dài.
Hoặc có cán bộ công chức dưới quyền tiêu cực, tham nhũng thì phải tổ chức kiểm điểm.
Xử lý nghiêm trách nhiệm người đứng đầu và điều chuyển bố trí công tác khác.
Kiên quyết xóa bỏ các bãi tập kết cát sỏi trái phép trước ngày 31 tháng 7 năm 2019.